Tại nút giao thông hầm chui Điện Biên Phủ, thành phố Đà Nẵng ngày hôm qua đã xảy ra một vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng.
Khi một chiếc xe ô tô con lao với tốc độ cao đã đâm trực diện vào một tiệm bánh mì khiến cho nhiều người tại đây bị thương tích nặng.
Xe ô tô mang biển kiểm soát 43A 50582 do một người đàn ông điều khiển lưu thông trên tuyến đường Lê Duẩn hướng về cầu vượt ngã Ba Huế.
Khi đến khu vực đèn tín hiệu giao thông tại đường nhánh của hầm chui Điện Biên Phủ thì va chạm với một xe ô tô khách 16 chỗ.
Chưa dừng lại, xe ô tô này tiếp tục lùi rồi lao về phía trước, hướng đường Lê Độ và đâm trực diện vào một tiệm bánh mì.
Cú tông bất ngờ khiến cho nhiều người tại tiệm bánh mì bị thương tích nặng.
Nhận được tin báo, công an quận Thanh Khê đã triển khai lực lượng phong tỏa hiện trường và đưa người bị thương đi cấp cứu, đồng thời điều tra nguyên nhân.